Bộ Công Thương vừa ban hành thông tư số 01 ngày 14 tháng 1 năm 2020 quy định việc nhập khẩu thuốc lá nguyên liệu theo ngạch thuế quan năm 2020.
Theo đó, lượng thuốc lá nguyên liệu nhập khẩu theo ngạch thuế quan năm 2020 sẽ là hơn 59 tấn.
Năm 2019, lượng thuốc lá nguyên liệu nhập khẩu theo hạn ngạch thuế quan là hơn 56.200 tấn.
Như vậy, lượng thuốc lá nguyên liệu nhập khẩu theo hạn ngạch thuế quan năm nay tăng hơn năm 2019 khoảng 2.800 tấn.